Sóng thần. Bức tường bê tông này cao khoảng gần 13 mét đã thay thế một đê chắn sóng 4 mét đã bị phá hủy sau thảm họa ngày 11 tháng 3 năm 2011. Dẫu vậy, không ít người hoài nghi về hiệu quả của dự án Vạn Lý Trường Thành Nhật Bản.
Tôi cảm thấy như chúng tôi đang bị giam giữ trong tù dù chúng tôi không hề làm gì phạm pháp. Tôi còn lo nước lũ từ trên núi đổ xuống sẽ bị bức tường chặn lại.
Sau khi thảm họa xảy ra, các thành phố ven biển không được phép xây dựng, các khu dân cư ven biển cũng được yêu cầu di chuyển lên cao hơn.
Nhiều ý kiến trái chiều xoay quanh sự hiện diện của con đê biển khổng lồ này. Có người ban đầu hoan nghênh nó, giờ dường như đã thay đổi quan điểm.
Một số khác cho rằng chi phí xây dựng trường thành quá tốn kém, chính phủ nên dùng số tiền này để xây dựng các khu tái định cư cho người dân.
Thậm chí, nhiều người lo ngại những bức tường sẽ phá hỏng cảnh quan và tác động xấu tới ngành du lịch của địa phương.
Tôi nhớ cách đây 50 năm, tôi đã đưa các con tới đây.
Mẹ con tôi đi dạo dọc bờ biển và tận hưởng cảnh đẹp của vịnh. Bây giờ chẳng còn chút dấu vết nào liên quan đến quang cảnh đó nữa.
Theo ông Fujita, trong khi sóng thần cải thiện môi trường thủy sản ở khu vực này bằng cách khuấy động mặt biển và loại bỏ bùn tích tụ.
Thì các bức tường bê tông lại ngăn cản dòng chảy tự nhiên của nước và ảnh hưởng đến sản xuất trong tương lai.
Chúng tôi không cần bức tường này, nó chắn tầm nhìn.
Khiến ta không thể phát hiện được sóng thần từ xa.
Mọi người ở đây đã sống gắn bó với biển qua nhiều thế hệ.
Bức tường ngăn cách chúng tôi và điều đó không thể chịu nổi.
Bộ Nông nghiệp và Đất đai Nhật Bản thừa nhận những bức tường chắn sóng mới có thể không trụ nổi trước cơn đại địa chấn mạnh như năm hai nghìn.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng trận động đất cách đây 7 năm chỉ là trường hợp ngàn năm có một.
Thực tế đã chứng minh bức tường chắn sóng ở làng.
phú đai từng bị phản đối dữ dội trong thập niên một nghìn chín trăm bảy mươi một nghìn chín trăm tám mươi
Nhưng nó đã bảo vệ an toàn cho gần 3.000 người dân và nhà cửa của họ trong trận sóng thần năm 2000.
Việc xây dựng trường thành cũng tạo ra công ăn việc làm cho rất nhiều người.
Cũng có sáng kiến thay thế được gọi là bức tường xanh.
Tức là trồng rừng dọc theo khu vực gần bờ biển trên những ngụ đất cao.
Vừa giảm thiểu sức mạnh của những con sóng lớn.
Vừa bảo vệ môi trường.

và cảnh quan
Tuy nhiên, trước những con sóng thần dữ dội thì khó có bức tường nào có thể trụ vững được.
Sẽ luôn có rủi ro dù có xây tường cao đến đâu đi chăng nữa.
Sau thảm họa tự nhiên, ngay trong đêm 11 tháng 3 đó.
Chính phủ Nhật Bản đã ban bố tình trạng khẩn cấp điện hạt nhân.
Do bộ phận làm mát của các lò phản ứng của nhà máy điện hạt nhân Fukushima không hoạt động.
7 năm sau thảm họa, các chất phóng xạ từ lò phản ứng bị hư hại.
Vẫn làm ô nhiễm nguồn nước mưa.
Và nước ngầm.
Một bức tường băng bao quanh nhà máy điện hạt nhân Fukushima Daiichi.
Đã được hoàn thành năm hai nghìn.
Với hy vọng có thể ngăn chặn việc phát tán phóng xạ vào nguồn nước ngầm.
Chúng tôi nhận thức được rằng bức tường băng này sẽ là một trong những nỗ lực lớn nhất.
Vì TEPCO đánh giá nó như một biện pháp hiệu quả để giảm nước bị ô nhiễm một nửa.
Đây thực chất là hệ thống các đường ống được trôn sâu 38 mét.
Và dài gần 1,6 km.
Đường ống này được giữ ở nhiệt độ âm 40 độ C để đóng băng và ngăn nước ngầm.
Từ những khu đồi bên cạnh chảy xuống bên dưới nhà máy.
Vốn bị hư hại nặng nề sau thảm họa động đất sóng thần năm hai nghìn.
Hòa vào lượng nước bị nhiễm xạ tại đây và tiếp tục dò dỉ ra môi trường.
Tuy nhiên, từ khi hoàn thành vào cuối tháng 8 năm ngoái.
Khối lượng nước ngầm tràn vào các tuốc bin của nhà máy đã giảm từ 140.

Nhân viên của TEPCO phải bơm số nước này ra và trữ tại các bể chứa của nhà máy.
Dù không phải là giải pháp hoàn hảo.
Tường băng cũng góp phần làm ổn định các dòng nước ngầm và giảm lượng nước cần bơm ra hàng ngày.
Tepco coi trọng vai trò của bức tường băng trong việc ngăn nước ngầm bị nhiễm xạ.
Và nhờ đó giảm khối lượng nước bị nhiễm xạ đang được lưu trữ trong nhà máy chờ xử lý.
Khối lượng nước ngầm tràn vào nhà máy vẫn còn khá lớn.
Dù bức tường băng đã được dựng lên.
Một lượng lớn nước độc hại mà TEPCO phải bơm ra, tẩy sạch và chứa trong bể ở Fukushima.
Đang đặt ra bài toán hết dung tích bể chứa.
Dự kiến các bể chứa này sẽ đầy vào đầu năm hai nghìn.
Một ủy ban của chính phủ đưa ra đánh giá hiệu quả của bức tường băng.
Và nhận định rằng nó có hiệu quả một phần.
Nhưng cần làm nhiều hơn nữa để xử lý lượng nước mưa trước mùa mưa bão.
Hàng năm Nhật Bản đón rất nhiều các cơn bão và mưa lớn.
Làm sao một bức tường có thể ngăn dòng nước ngầm chảy ra biển được?
Câu hỏi mà cựu Thủ tướng Nhật Bản Junichiro Koizumi đặt ra cũng là nỗi băn khoăn của rất nhiều người.
Nhất là khi tường băng bao quanh nhà máy điện hạt nhân Fukushima Daiichi.
Đã tiêu tốn một mức chi phí không hề nhỏ, khoảng 324 triệu đô la Mỹ.
Đó là còn chưa tính tới chi phí bảo trì và vận hành công trình này.
Mỗi năm lên đến 9,5 triệu đô la Mỹ.
Hiện nhà chức trách vẫn đang tích cực triển khai các biện pháp khử độc.
Nhằm giúp người dân sống gần khu vực nhà máy Fukushima được sớm trở về quê nhà.
Tuy vậy, những báo cáo gần đây về tình hình địa chất cho thấy.
Những thảm họa tương tự như đã xảy ra năm 2011 là không thể tránh khỏi.
Và việc chuẩn bị những kỹ năng cần thiết để ứng phó cũng như đưa ra được cảnh báo sớm.
Vẫn là giải pháp tối ưu nhằm giảm thiểu rủi ro.
Mới đây nhất, các nhà khoa học Mỹ và Nhật Bản đã phối hợp nghiên cứu sản xuất thiết bị.
Giúp các nạn nhân có thể sống sót khi sóng thần ập đến.
Thực tế cho thấy khi một trận sóng thần xảy ra thì điều nguy hiểm nhất không phải là những con sóng.
Mà chính là những mảnh vỡ của nhà cửa và đồ đạc bị phá hủy.
Sóng thần phá hủy mọi thứ và tạo ra những mảnh vỡ khổng lồ.
Và đó chính là mối đe dọa lớn nhất với những người đang bị kẹt trong dòng nước lũ.
Những phương tiện cảnh báo hiện nay đưa ra thông tin chỉ 2 hoặc 3 phút trước khi tai họa ập đến.
Trong thời gian ngắn ngủi này thì người dân không có đủ thời gian để chạy thoát.
Hoặc ẩn nấp ở những nơi đủ an toàn.
Các kỹ sư hàng không tại Seattle, Mỹ tin rằng họ đã có câu trả lời cho vấn đề này.
Giải pháp được đưa ra là một thiết bị hình cầu giúp sống sót trong thảm họa sóng thần.
Thiết bị của chúng tôi giúp cho người dùng hạn chế tối đa va chạm.
Với các vật sắc nhọn hay những mảnh vỡ, bề mặt hình cầu cũng giúp hạn chế bề mặt tiếp xúc.
Nhờ những kinh nghiệm trong chế tạo thiết bị không gian, công ty Survivor Capsule cam kết.
Sản phẩm sẽ đảm bảo các tiêu chí nhẹ, chắc chắn, giá cả phải chăng và trên hết là không thể bị phá hủy.
Những nguyên mẫu đầu tiên đang được thử nghiệm để đảm bảo rằng nó có thể chống chọi được với những trận sóng thần.
Công ty cũng đang làm việc với các đối tác Nhật Bản để tiếp thị các phiên bản lớn hơn có.
Lên tới 10 người. Những quả cầu này có thể được để tại các khu vực công cộng hoặc chôn trong sân của các gia đình.
Bên cạnh đó, thiết bị không những giúp đối phó với thảm họa sóng thần mà còn có thể đảm bảo an toàn tính mạng.
Cho người bên trong qua các thảm họa khác như động đất, siêu bão.
Cho đến nay, vẫn còn vô số các vấn đề về môi trường, kinh tế và xã hội đang phải khắc phục sau thảm họa kép hai nghìn.
Tuy nhiên, trải qua nhiều lần ứng phó với thảm họa.
Người dân Nhật Bản đã chứng minh cho cả thế giới thấy rằng sự đồng lòng, ý chí và tinh thần tự lực đã và sẽ tiếp tục giúp họ vượt qua mọi khó khăn và thử thách để hồi sinh mảnh đất quê hương.